Trái ngược với tình hình tại Triều Tiên, Thượng Hải đang dần kiểm soát được dịch.
Sau khi nỗ lực phong tỏa nghiêm ngặt.
Ngày 17 tháng 5, giới chức Thượng Hải Trung Quốc cho biết thành phố đã chính thức đạt.
Không Covid-19 ở cấp cộng đồng.
Trước đó, Thượng Hải đặt mục tiêu khôi phục hoàn toàn sản xuất sinh hoạt trong tháng 6.
Trung tâm tài chính Thượng Hải của Trung Quốc đã đạt được một cột mốc quan trọng.
Sau hơn 6 tuần phong tỏa, khi thông báo đã đưa số ca Covid-19 trong cộng đồng về không.
Trên phạm vi toàn thành phố vào ngày 17 tháng 5 và đang hướng đến việc đưa cuộc sống trở lại bình thường.
Hoàn toàn vào cuối tháng 6.
Phát biểu tại cuộc họp báo tổ chức sáng ngày 17 tháng 5, ông Triệu Đan Đan.
Phó chủ nhiệm Ủy ban Y tế thành phố xác nhận dựa trên kết quả xét nghiệm kháng nguyên.
Kết hợp với xét nghiệm acid nucleic một ngày trước đó, toàn bộ 16 quận của Thượng Hải.
Đã đạt trạng thái không Covid trong cộng đồng.
Đây là lần đầu tiên kể từ đợt dịch nghiêm trọng nhất của Trung Quốc bùng phát ở đây.
Vào hồi tháng 3, Thượng Hải không còn ca nhiễm ở cấp độ cộng đồng.
Theo dữ liệu được công bố cùng ngày, Thượng Hải đã báo cáo 77 ca COVID-19 có triệu chứng.
Và 764 trường hợp không triệu chứng mới trong 24 giờ qua và tất cả họ đều ở trong.
Các khu vực đã được cách ly và phong tỏa.
Thêm một ca tử vong trong ngày 16 tháng 5, đưa tổng số người chết vì Covid-19.
Ở Thượng Hải từ 18 tháng 4 đến nay lên 576 người.
Tương đương 0,09% trong số 621.000 người mắc bệnh ở thành phố 25 triệu dân này.
Ngày 16 tháng 5, Thượng Hải lần đầu tiên báo cáo số ca nhiễm mới hàng ngày giảm xuống.
Dưới 1.000 kể từ ngày 24 tháng 3.
Giới chức thành phố cho biết sẽ dỡ bỏ phong tỏa từ ngày 1 tháng 6 trong một kế hoạch.
Chia làm ba giai đoạn để dần đưa trung tâm tài chính kinh tế của Trung Quốc.
Trở lại hoàn toàn bình thường vào cuối tháng 6.
Đây là tin vui cho người dân Thượng Hải nói riêng và toàn Trung Quốc nói chung.
Sau những đợt phòng dịch gắt gao khiến người dân sinh sống tại những khu vực này.
Gặp không ít khó khăn trong việc đáp ứng nhu cầu sinh hoạt hàng ngày.